Tại buổi làm việc của Ban Cán sự Đảng Chính phủ với Ban Thường vụ Thành ủy Tp Hcm.
Để góp ý dự thảo báo cáo chính trị Đại hội Đảng bộ Tp Hcm nhiệm ký 2020-2025 vào sáng nay.
Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã đánh giá cao báo cáo chính trị kinh tế xã hội.
Với các đột phá trong phát triển tp hcm, không những được đảng viên.
Người dân thành phố quan tâm mà còn được cả nước quan tâm.
Các nội dung phân tích, đánh giá, nhận định trong dự thảo báo cáo thẳng thắn, khách quan.
Nghiêm túc, rõ ràng cả về kết quả đạt được cũng như những hạn chế và yếu kém trên từng lĩnh vực.
Nguyên nhân và bài học kinh nghiệm rút ra trong nhiệm kỳ qua.
Mục tiêu, quan điểm, phương hướng và giải pháp chủ yếu rất sát với tình hình của thành phố.
Trong bối cảnh khó khăn hiện nay, kỳ vọng của cả nước đối với sự phát triển của thành phố Hồ Chí Minh là rất lớn.